Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo và công ty Honda Việt Nam.
Tổ chức lễ công bố chương trình trao tặng mũ bảo hiểm cho học sinh lớp 1 toàn quốc.
Năm học 2020-2021 với chủ đề Giữ trọn ước mơ.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia tham dự và phát biểu tại buổi lễ.
Chương trình trao tặng mũ bảo hiểm cho học sinh lớp 1 với chủ đề Giữ trọn ước mơ.
Được triển khai từ năm học 2018-2019.
Sau 2 năm tổ chức, gần 4 triệu chiếc mũ bảo hiểm chất lượng được công ty Honda Việt Nam.
Trao đến tận tay các em học sinh lớp 1 tại tất cả các trường tiểu học trên phạm vi toàn quốc.
Chương trình đã góp phần nâng cao tỷ lệ đội mũ bảo hiểm cho trẻ em Việt Nam trong 2 năm vừa qua.
Qua khảo sát, tỷ lệ đội mũ bảo hiểm ở trẻ em 6 đến 15 tuổi tăng từ 35% năm.
Lên 70% vào cuối năm 2019.
Tiếp tục phát huy thành quả đạt được và hướng tới mục tiêu nâng cao ý thức đội mũ bảo hiểm.
Bảo đảm an toàn giao thông cho người tham gia giao thông, giảm thiểu hậu quả do tai nạn giao thông gây ra đối với trẻ em.
Đồng chí Trương Hòa Bình nhấn mạnh.
Lấy trọng tâm là tuyên truyền, vận động, phối hợp với tuần tra kiểm soát.
Xử lý hành vi vi phạm về đội mũ bảo hiểm đối với học sinh và người chở học sinh đi mô tô, xe máy, xe đạp điện.
Kêu gọi hành động đội mũ cho con, trọn tình cha mẹ.
Chương trình Giữ trọn ước mơ sẽ có gần 2 triệu mũ bảo hiểm.
Honda phù hợp quy chuẩn kỹ thuật quốc gia được trao tặng tới các em học sinh bước vào lớp 1.
Trong dịp khai giảng năm học mới 2020-2021.
Đây là món quà ý nghĩa dành tặng các em trong ngày đầu đến trường.
Để bảo vệ và đồng hành cùng các em trên chặng đường phía trước.